Mới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra xét xử một vụ án mạng thương tâm khi người chồng đã ra tay đoạt mạng vợ trong những giây phút không còn nhân tính. Nhưng đáng chú ý hơn cả là sự nhân từ của người cha vợ đang gắng gượng nuôi cháu nhỏ chưa đầy 1 tuổi nhưng vẫn có lời.
Cho đứa con rể máu lạnh một đường sống. Ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt bị cáo Vũ Thanh Hùng, sinh năm 1984, ở thị xã Sơn Tây, mức án tử hình về tội giết người. Theo cáo trạng, năm 2015, Hùng có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Thị Thu Trang, sinh năm 1988, ở thị xã Sơn Tây và có 3 người con chung. Một cháu được đặt tên theo họ mẹ là Nguyễn Kiều Khánh Huyền,
Vũ Khánh Ngân sinh năm 2018 và cháu Vũ Thanh Ngọc sinh năm 2020. Sau khi sinh con thứ ba, vợ chồng Hùng bắt đầu phát sinh mâu thuẫn. Chị Trang thường xuyên đòi ly hôn nhưng Hùng không đồng ý.
Sau một lần cãi vã, những mâu thuẫn đã lên đến đỉnh điểm, Hùng nảy sinh ý định ra tay với vợ.
Khoảng 11 giờ 45 cùng ngày, sau khi ăn cơm xong, Hùng đi đến trước mặt vợ, tay cầm dao giơ lên, chỉ về phía chị Trang nói.
Mày đã biết tội của mày chưa?
Dứt lời, anh ta vung hung khí liên tiếp nhiều lần về phía chị Trang, mặc cho cháu Huyền lao vào ôm mẹ đẻ để can ngăn.
Sau khi nạn nhân vùng dậy bỏ chạy, đối tượng lại tiếp tục dùng hung khí tác động nhiều lần vào nhiều bộ phận trọng yếu khiến chị tử vong tại chỗ.
Kẻ thù ác cũng không để người xung quanh có cơ hội cứu vợ trong quá trình chị bị thương và bỏ chạy.
Đoạt mạng vợ, Hùng phải đi tù, ba đứa con nhỏ thành bơ vơ.
Hai đứa lớn sống nhờ người họ hàng, đứa nhỏ nhất khi mẹ mới mất, được 11 tháng tuổi, đang sống nhờ tình thương của ông bà ngoại.
Trình bày tại tòa, bố của chị Trang cho biết.
Khi nghe tin con gái bị chồng sát hại, ông chỉ muốn kết thúc cuộc đời đau khổ của mình. Sau khi thốt ra những lời đau đớn.
Con tôi mất trong quằn quại đớn đau, không ai cứu khi nó kêu cứu, nhưng người cha bất hạnh vẫn xin cho con rể.
Ông nói, tôi xin hội đồng xét xử miễn tội chết cho cháu Hùng.
Theo lời kể của bố nạn nhân, gia đình ông hoàn cảnh vô cùng khó khăn khi vợ ông bị tai biến, không giúp được gì.
Con trai tật nguyền phải ngồi xe lăn, bản thân ông đã già yếu vẫn phải mưu sinh.
Giờ lại thêm gánh nặng đứa cháu chưa đầy một tuổi phải chăm sóc.
Sau khi con gái qua đời, ông không muốn sống tiếp, nhưng nhìn đứa cháu nhỏ mồ côi mẹ, ông lại cố gắng gượng.
Tôi nuôi cháu lúc khỏe không sao, khi nó ốm cứ bám giết, tôi không thể làm được gì.
Bây giờ tôi có làm sao, chắc vợ tôi, con tôi cũng không sống được.
Được biết, về trách nhiệm dân sự, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình chị Trang hơn 1,5 tỷ đồng.
Gồm tiền cấp dưỡng nuôi các con và tổn thất về tinh thần.
Những nỗi đau để lại là quá lớn cho gia đình nạn nhân và án tử hình là cái kết thích đáng cho những hành vi dã man mà hung thủ đã gây ra.